Chi cục Bảo vệ môi trường cho biết chỉ số chất lượng không khí trong ngày đo được tại 10 trạm quan trắc tự động trên địa bàn thành phố Hà Nội đa phần ở mức tốt, trên dưới 70.
Hôm nay, chỉ số chất lượng không khí 7 trên 10 khu vực ở mức tốt, chỉ số AQI dao động từ 26 đến 49, 3 trên 10 khu vực còn lại ở mức trung bình như Hàng Đậu, Phạm Văn Đồng, Tân Mai, chỉ số AQI lần lượt là 72, 55 và 51.
Theo đại diện Chi cục Bảo vệ môi trường, với chất lượng không khí như ngày hôm nay không gây ảnh hưởng đến sức khỏe người dân. Tuy nhiên, các khu vực ngoại thành, người dân cần hạn chế đốt rác và phụ phẩm nông nghiệp.